Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng chống buôn lậu Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị đã phối hợp với các lực lượng chức năng bắt quả tang hai đối tượng là vợ chồng đang có hành vi buôn bán vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Trước đó vào trưa ngày 29 tháng 7, tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, các lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện xe ô tô khách mang biển kiểm soát 38B 01316 di chuyển từ cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn có biểu hiện nghi vấn nên đã ra lệnh dừng xe để kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã phát hiện sau cốp xe ô tô và dưới buồng lái có 30 cá thể động vật tê tê còn sống với khối lượng khoảng 150 kg.
Tài xế Phan Văn Dũng và vợ là Đặng Thị Lài, thường trú tại thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, khai nhận đang vận chuyển thuê số TT này cho một người ở thị trấn Lạc Sao, Lào qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo về Việt Nam để nhận tiền công, thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ đối tượng và toàn bộ tăng vật phương tiện liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.